Quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh Sức khỏe và Đời sống. Cảm ơn quý vị đã quan tâm và để lại rất nhiều tương tác liên quan đến vụ vợ chồng chủ shop quần áo Mai Hường, số 93 đường Lê Hoàng, thành phố Thanh Hóa đánh nữ sinh. Hiện tại, sáng ngày 4 tháng 12 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 12 năm 2021, Công an thành phố Thanh Hóa phát hiện trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một clip có độ dài gần 4 phút về việc một cô gái bị một nhóm người có hành vi dùng vũ lực và có dấu hiệu làm nhục được cộng đồng mạng chia sẻ, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Ngay khi tiếp nhận nguồn tin này, Công an thành phố Thanh Hóa đã tiến hành xác minh và triệu tập chủ shop quần áo Mai Hường là Cao Thị Mai Hường, Trịnh Đình Anh và một số nhân viên của shop đến cơ quan công an để xác minh làm rõ.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận, ngày 25 tháng 11 năm 2021, sau khi phát hiện shop bị mất trộm quần áo, Cao Thị Mai Hường đã sử dụng trang Facebook cá nhân có tên Mai Hường, đăng nội dung shop đã tìm được thủ phạm ăn cắp, nếu trong vòng 24 giờ không liên hệ với shop sẽ trình báo công an, kèm theo hình ảnh và số điện thoại của Hường.
Sau khi đọc được thông tin trên, thì hai cháu TM và LTH đều sinh năm 2004, trú tại phường Quảng Vinh, thành phố Sầm Sơn.
Đã chủ động liên hệ với Hường để xin lỗi về việc ngày 18 tháng 11 năm 2021 có đến shop Mai Hường lấy trộm quần áo.
Tuy nhiên, Hưng không đồng ý và yêu cầu M và H đến shop để nói chuyện.
Khoảng 9 giờ ngày 26 tháng 11 năm 2021, M và H đi xe máy đến cửa hàng Mai Hường. H đứng ngoài, còn M đi vào trong.
Tại tầng 1, M gặp Hường và bà Dương Thị Lan, sinh năm 1967, mẹ chồng của Hường, cùng một số nhân viên bán hàng.
Lúc này Mai Hường chủ động bảo nhân viên của mình cầm máy điện thoại để quay video.
Thời yêu cầu M cởi mũ bảo hiểm, khẩu trang che mặt để Hường quay clip.
Do M không đồng ý nên Hường đã dùng tay tát vào mặt và dùng chân đạp vào đầu M.
Bà Lan, mẹ chồng của Hường cũng lao vào dùng tay túm tóc M.
Tiếp đó, Cao Thị Mai Hường đã kéo áo và dùng kéo cắt tóc, cắt đứt áo ngực của M.
Lúc này Trịnh Đình Anh là chồng của Hường đến shop, thấy sự việc trên đã đưa M lên tầng 2.
Và yêu cầu M trong 3 ngày phải khắc phục số tiền là 15 triệu đồng, nếu không sẽ báo công an.
Do không lo được tiền nên M liên tục nhắn tin xin lỗi, mong tha thứ.
Nhưng cả Đình Anh và Mai Hường không đồng ý, liên tục nhắn tin đe dọa, yêu cầu phải giao đủ số tiền.
Nếu không sẽ báo công an và đưa thông tin về nhà trường và địa phương nơi M cư trú học tập.
Ngày 30 tháng 11 năm 2021, gia đình hai cháu M và H đến shop Mai Hường để đưa tiền cho vợ chồng Đình Anh, Mai Hường.
Tuy nhiên, do hoàn cảnh khó khăn nên gia đình cháu Hát xin khắc phục số tiền 10 triệu đồng.
Và được Đình Anh đồng ý.
Còn gia đình M không có tiền nên Mai Hường đã yêu cầu viết giấy đơn khất nợ với số tiền 10 triệu đồng.
Sau khi trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip nữ sinh ở Thanh Hóa trộm chiếc váy ngắn.
Bị chủ shop Mai Hường ở phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa đánh đập, cắt tóc, cắt áo ngực.
Gia đình nữ sinh đã đến công an trình báo.
Liên quan đến vụ án này, ngay trong tối ngày 3 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa.
Đã tập trung lực lượng tiến hành khám xét shop quần áo Mai Hường và thu giữ nhiều hàng hóa có liên quan.
Công tác kiểm kê thu giữ đến khoảng 2 giờ sáng ngày 4 tháng 12 mới hoàn thành.
Theo nguồn tin riêng, việc thu giữ hàng hóa của cửa hàng này là để làm rõ nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Số lượng hàng hóa lên đến cả chục tấn.
Trong khi đó, dân mạng cũng đã truy ra trang cá nhân, fanpage của shop thời trang.
Và để lại những bình luận bức xúc cùng nhiều biểu cảm phẫn nộ.
Không chỉ vậy, cũng trong tối ngày 3 tháng 12, một đoạn tin nhắn được cho là.
Của nữ sinh bị chủ shop đánh chửi, gửi đến người đã lên tiếng bênh vực mình.
Cũng đã được chia sẻ gây xôn xao.
Theo đó, nữ sinh gửi lời cảm ơn vì đã có người lên tiếng giúp mình.
Đồng thời, nữ sinh cho biết bản thân cũng đã nhận ra lỗi lầm và thể hiện mong muốn được sửa sai lỗi lầm.
Theo nội dung đoạn tin nhắn được cho là của nữ sinh trẻ có nội dung như sau.
Cô ơi, cháu là người đã lỡ lấy đồ của shop Mai Hường đây ạ.
Cháu chỉ muốn cảm ơn cô vì giữa hàng trăm những bình luận ghét bỏ.
Thì cô là người đã cho cháu niềm hy vọng để cháu tiếp tục sống để thay đổi bản thân.
Sau hôm đó cháu thề, đây là lần đầu mà cháu suy nghĩ dại dột như thế.
Cháu đã không thấy được hậu quả cháu gây ra nó nghiêm trọng thế này.
Cháu rất muốn có cơ hội để thay đổi nhưng dù cháu đã đến xin lỗi.
Thì anh chị ấy vẫn không tha thứ cho hành động của cháu.
Trước đó, sáng ngày 3 tháng 12, trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip ghi lại sự việc của một nữ sinh.
Khoảng 15-16 tuổi, trộm một chiếc váy ngắn ở một shop quần áo trên đường Lê Hoàng.
Phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa, bị chủ quán bắt được quả tang.
Nữ sinh không ngừng khóc lóc xin tha, em biết lỗi rồi chị ơi, và hứa sẽ bồi thường chiếc váy đó.
Chiếc váy trị giá 160.000 đồng.
Tuy nhiên chủ shop không bỏ qua, nữ chủ quán này còn dọa quay clip đưa lên mạng.
Có lẽ vì sợ bị quay clip đưa lên mạng nên thiếu nữ liên tục dùng mũ bảo hiểm che mặt.
Và không ngừng khóc lóc xin lỗi.
Một số người có mặt tại cửa hàng quần áo còn hỗ trợ chủ quán khống chế.
Để chủ shop cầm kéo đánh vào đầu, cắt tóc và dây áo ngực của nữ sinh này.
Suốt đoạn clip, người phụ nữ liên tục lớn tiếng đe dọa, hành hung.
Kéo bằng được chiếc mũ bảo hiểm ra để quay khuôn mặt nữ sinh.
Cùng với đó, cộng đồng mạng cũng chia sẻ đoạn tin nhắn được cho là của nữ chủ shop.
Gửi đến nữ sinh trẻ.
Theo đó, người phụ nữ yêu cầu nữ sinh bồi thường 15 đến 30 triệu đồng cho món đồ đã lấy trộm.
Nếu không sẽ đưa sự việc lên cơ quan chức năng.
Khi nào khắc phục hậu quả xong tao nói tiếp, 15 hay 30 triệu tùy mì xử lý.
2 hôm nữa không khắc phục, tao cho mi lên công an, cho mi chừa cái thói sáu ngón tay.
Em biết sai rồi, mong anh chị cho em cơ hội để sửa, nữ sinh nhắn lại.
Tuy nhiên, chủ shop vẫn kiên quyết bắt bạn nữ bồi thường 15 đến 30 triệu đồng.
Hiện tại đoạn clip nữ chủ shop hành hung dã man thiếu nữ hiện vẫn đang được chia sẻ nhiều.
Trên các diễn đàn và nhận về nhiều bình luận phẫn nộ.
Chủ shop quần áo.
Bạo hành nữ sinh, điều tra dấu hiệu cưỡng đoạt tài sản.
Theo Công an thành phố Thanh Hóa, lý do đơn vị này thực hiện khám xét shop quần áo nơi chủ shop bạo hành nữ sinh.
Để làm rõ chứng cứ, tài liệu liên quan đến hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo vị lãnh đạo này, lý do công an thành phố Thanh Hóa thực hiện khám nhà.
Để củng cố các chứng cứ, tài liệu làm rõ hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Như vậy, tính đến thời điểm này, Công an thành phố Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm nhục người khác, cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại shop quần áo Mai Hường, số 93 đường Lê Hoàng.
Phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Theo luật tại Điều 155 tội làm nhục người khác, khoảng 1, người nào xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm.
Danh dự của người khác thì bị phạt cảnh cáo, phạt tiền từ 10 đến 30 triệu đồng.
Hoặc phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp từ hai lần trở lên với hai người trở lên.
Đối với người đang thi hành công vụ, đối với người dạy dỗ, nuôi dưỡng, chăm sóc, chữa bệnh cho mình.
Thì bị phạt từ 3 tháng đến 2 năm tù.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau: gây rối loạn tâm thần và hành vi của nạn nhân.
Mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên, làm nạn nhân tự sát thì bị phạt từ 2 năm đến 5 năm tù.
Có thể thấy hành vi của những người đã đánh đập hành hạ cô gái trong clip này cho thấy thái độ coi thường pháp luật.
Chỉ vì mất số tài sản không đáng mà đã hành hạ xúc phạm nghiêm trọng đến danh dự nhân phẩm của cô gái trẻ.
Tuổi trẻ thì ai cũng có lúc mắc sai lầm, bởi vậy rất cần sự cảm thông.
Chia sẻ, khoan dung độ lượng của những người xung quanh để người mắc sai lầm có cơ hội sửa sai.
Nếu lợi dụng việc sai lầm của người khác để xúc phạm danh dự nhân phẩm của họ, hành hạ đánh đập họ thì đó là tội ác.
Hành động thiếu nhân văn và không mang tính giáo dục.
Hành vi dùng vũ lực để xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác là hành vi vi phạm pháp luật.
Hiện tại, Công an thành phố Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi phạm tội của một số đối tượng có liên quan.
Để đưa ra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Những tin tức mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những tin tức tiếp theo.